Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay mùng 1 tháng 6, các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt với nền nhiệt cao nhất phổ biến là 35 đến 38 độ C, có nơi hơn 38 độ C. Đợt nắng nóng này thì có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới
Đó, nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao. Chỉ số tia UV hôm nay ở Hà Nội và Đà Nẵng có giá trị từ 7 đến 9, với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp.